Khái niệm chính sách đối ngoại cập nhật của Nga sẽ tập trung vào việc cần phải chấm dứt sự thống trị của phương Tây trong quan hệ quốc tế.
Đây là tuyên bố của Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov trong phát biểu tại Duma Quốc gia Hạ viện Nga vào ngày hôm nay.
Theo hãng tin TASS, tại Hạ viện Nga, Ngoại trưởng Lavrov nêu rõ những nội dung liên quan tới khái niệm chính sách đối ngoại cập nhật.
Trong khái niệm chính sách đối ngoại cập nhật của chúng tôi, chúng tôi sẽ nói về sự cần thiết phải chấm dứt sự độc quyền của phương Tây.
Đối với việc hình thành khuôn khổ của đời sống quốc tế, điều mà từ nay về sau sẽ được xác định không phải vì lợi ích riêng của phương Tây.
Mà trên cơ sở cân bằng, phổ quát về lợi ích, theo đúng yêu cầu của Hiến chương Liên Hợp Quốc.
Trong đó xác định rõ tôn trọng nguyên tắc bình đẳng chủ quyền của tất cả các quốc gia.
Ngoại trưởng Lavrov nêu rõ, phương Tây đang bị ám ảnh với mong muốn về một trật tự thế giới đơn cực.
Và vi phạm nguyên tắc bình đẳng chủ quyền giữa các quốc gia.
Can thiệp vào quá trình khách quan hình thành và nổi lên của các trung tâm thế giới mới.
Ngoại trưởng Lavrov cũng nhấn mạnh, Bộ Ngoại giao Nga sẽ hoan nghênh những nỗ lực ngoại giao nghị viện công khai.
Nhằm khẳng định sự thật và khôi phục công lý.
Sau bài phát biểu, Ngoại trưởng Nga như thường lệ trả lời câu hỏi của các nghị sĩ về những vấn đề quốc tế cấp bách.
Đặc biệt liên quan đến chiến dịch quân sự của Nga ở Ukraine.